Thưa quý vị, để tránh chốt kiểm dịch của lực lượng chức năng, thì hai đối tượng là Nguyễn Hữu Tài sinh năm 1998.
Ngụ tại phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Phạm Nhật Quang sinh năm 1998.
Ngụ tại xã Thành Xuân, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã chạy ngược chiều.
Đồng thời có hành vi chống người thi hành công vụ nên đã bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Ngày 13 tháng 7, Tài và Quang điều khiển xe mô tô chạy ngược chiều trên đường Võ Nguyên Giáp.
Để tránh chốt kiểm dịch thì bị lực lượng cảnh sát giao thông trật tự phát hiện và yêu cầu dừng xe để kiểm tra y tế.
Nhưng hai đối tượng bỏ chạy vào đường dân sinh. Tổ tuần tra đã dùng xe mô tô đuổi theo khoảng 2 km.
Thì đuổi kịp, khống chế tên Quang thì đối tượng rút dao ra chống trả lại.
Nguyễn Hữu Tài cũng lấy dao để trong cốp xe ra đe dọa để giải vây cho đồng bọn.
Lúc này người dân tại khu vực chạy ra hỗ trợ lực lượng chức năng nên hai tên lên xe bỏ chạy.
Nhưng ngay sau đó bị bắt giữ. Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận hành vi chống người thi hành công vụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng tạm giữ hình sự củng cố hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Quang và Tài về hành vi chống người thi hành công vụ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.